Ngày 30 tháng 4, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2017 với chủ đề.
Tỏa sáng Ngũ Hành Sơn đã chính thức diễn ra.
Dự lễ khai mạc có lãnh đạo các bộ ngành trung ương, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.
Đại sứ các nước tại Việt Nam, 20.000 khán giả có mặt tại khán đài.
Cùng hàng trăm nghìn người dân và du khách đã có mặt ngoài trời.
Để thưởng thức đêm trình diễn pháo hoa trên sông Hàn.
Mang chủ đề hỏa, đêm khai mạc lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Là hai màn trình diễn pháo hoa của đội chủ nhà Việt Nam và đội pháo hoa Vương quốc Áo.
Sân khấu trên mặt nước sông Hàn là sự kết hợp những màn trình diễn nghệ thuật.
Của các nghệ sĩ trong nước và quốc tế cùng hệ thống âm thanh, ánh sáng.
Hình ảnh 3D mapping hiện đại và khán đài với sức chứa 22.000 chỗ ngồi.
Sau đêm khai mạc, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng sẽ tiếp tục với 4 đêm thi.
Thổ, Kim, Thủy, Mộc kéo dài đến hết ngày 24 tháng 6.
Với phần tranh tài của các đội thi Anh, Australia, Nhật Bản, Trung Quốc.
Ý và Thụy Sĩ.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2017 với quy mô lớn chưa từng có từ trước tới nay.
Sẽ góp phần tiếp tục xây dựng điểm đến lễ hội và sự kiện hàng đầu châu Á cho thành phố Đà Nẵng.